Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu 100% các tỉnh thành phải có bệnh viện vệ tinh trong năm 2000.
Hiện nay thì cả nước còn 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, 8 tỉnh khu vực phía Bắc chưa tham gia vào bệnh viện vệ tinh.
Phóng sự sau đây tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam sẽ cho chúng ta thấy tại sao nhiều bệnh viện chưa thể triển khai đề án này.
Khoa Nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Thêm cáng, thêm võng, 60 bệnh nhân vẫn phải nằm ghép trên 100 giường bệnh.
Vào giờ cao điểm, chỉ có 4 bác sĩ trực cấp cứu cho 130 bệnh nhân nhập viện một ngày. Chị cũng mong muốn làm sao là bệnh viện thay đổi tất cả các máy móc, thiết bị để.
Sóc bệnh nhân và những bác sĩ ở đây thì cố gắng để chăm sóc tận tình cho bệnh nhân được yên tâm, kể cả người nhà lẫn bệnh nhân. Trong cái thời điểm hiện tại thì với cái số lượng bệnh nhân nó đông thế này thì cái áp lực công việc thực sự là nặng nề. Chúng tôi cũng không tránh khỏi những cái việc mà.
Từ năm 2009, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam đã có đề án tham gia bệnh viện vệ tinh, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, giảm quá tải.
Sau 7 năm, đề án vẫn chưa được triển khai vì còn nhiều khó khăn về cơ sở vật chất và máy móc.
Đặc biệt, nhân lực còn thiếu và yếu.
Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Y tế công nhận là bệnh viện đa khoa hạng 1.
Vì vậy có rất nhiều các cái phòng ban mới hoạt động theo hướng chuyên sâu được thành lập.
Do đó cái nhu cầu so với thực tiễn là cái số lượng cán bộ biên chế chưa được nâng cấp để phù hợp với cái nhiệm vụ khám chữa bệnh của bệnh viện đa khoa hạng 1. Thì.
Chỉ tiêu giường bệnh được giao cho đến giờ phút này vẫn là 1,5.
Thế nhưng mà khi tiêu chuẩn bệnh viện hạng 1 thì tối thiểu là mức là 1,3 cán bộ biên chế trên một đầu giường bệnh.
Đại diện Sở Y tế Hà Nam cho biết, tỉnh sẽ cung cấp 120 đến 130 biên chế cho bệnh viện.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh không thể gấp gáp. Hà Nam tuy triển khai chậm nhưng mà chúng tôi cũng xác định là khi đã triển khai là phải chắc, phải đảm bảo được là tiếp thu, tiếp nhận các cái dịch vụ kỹ thuật thì chuyển giao là mình phải làm tốt để được và cùng cái việc giảm.
Khó khăn cho người bệnh phải chuyển đến tuyến trên thì một yêu cầu đặt ra là cũng phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người bệnh khi mà được điều trị bằng những cái kỹ thuật mới tại bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh. Khó về nhân lực. Bệnh viện sẽ không thể cử cán bộ đi đào tạo, tiếp nhận kỹ thuật từ tuyến trên và đảm bảo công tác chuyên môn ngay tại bệnh viện.
Vì vậy, trong thời gian tới, các y bác sĩ này sẽ vẫn phải chấp nhận sự quá tải với chính mình.